Tiếp tục thông tin liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Dương Việt Hồng.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, việc bắt khẩn cấp Dương Việt Hồng để điều tra các sai phạm liên quan.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh, cụ thể là việc thay đổi kết cấu, cải tạo thùng xe tải.
Sau khi bắt Dương Việt Hồng, cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Để thu thập tài liệu. Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa.
S tại thành phố Long Khánh, 6003S tại huyện Định Quán. Cả ba trung tâm này đều thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai.
Mỗi ngày, lượng xe đến trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S để đăng kiểm là rất lớn.
Đang vận chuyển trái phép chất.
Ma túy Nguyễn Lê Quốc Toàn, trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đã bị tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày 21 tháng 4, lực lượng công an bắt quả tang Toàn khi đối tượng này vừa đến một nhà xe trên địa bàn phường Phú Thủy để nhận hàng.
Kiểm tra nhanh, tổ công tác phát hiện trong gói hàng có chứa 500 gram ma túy. Toàn khai được một người quen nhờ đến nhận hộ và trả tiền công 400.000 đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm 525 gram ma túy, 9 gói ma túy nước vui, 2 viên thuốc lắc. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Hai đối tượng là Thái Phú Vinh sinh năm 2004 và Nguyễn Duy Tường.
Sinh năm 2003, cùng chú tại huyện Thoại Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, nhóm của Vinh và Tường từng có mâu thuẫn đánh nhau với một nhóm tên Huy và Đạt.
Đến ngày 18 tháng 3, Vinh và Tường nhận được thông tin nhóm Huy và Đạt đang có mặt trên địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn nên đã mang theo hung khí đến khu vực trên để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, Vinh và Tường đã nhận lầm Phạm Hữu Ton, chú tại huyện Châu Thành, là người của nhóm đối thủ nên đã đuổi theo rồi chém 12 nhát vào chân của Ton.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu với tình trạng bị thương nặng ở lòng bàn chân, giám định thương tật là 5%.
Cũng do nảy sinh mâu thuẫn từ trước, hai nhóm thanh thiếu niên gần 50 người đã mang theo tuyếp sắt, bom xăng, dao phóng lợn, mã tấu, hẹn nhau để hỗn chiến.
Rất may vụ việc được công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng ngăn chặn kịp thời.
Công an đã ra quyết định khởi tố bị can 19 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng, trong đó ra lệnh bắt tạm giam hai bị can gồm Hà Phúc Mạnh và Sầm Anh Vũ, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 17 bị can. 19 nhá. Bỏ vỏ thì 19 nhá.
Trước đó vào tối 15 tháng 4, do xảy ra mâu thuẫn từ trước nên hai nhóm thanh niên này đã thách thức tụ tập đánh nhau.
Ngay sau khi nắm được thông tin, lực lượng công an đã lập tức có mặt tại hiện trường để khống chế, ngăn chặn vụ việc, đồng thời đưa nhiều đối tượng về trụ sở làm việc và tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng và shisha là các sản phẩm chưa được phép nhập khẩu, kinh doanh và lưu hành tại Việt Nam.
Thế nhưng vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn tìm đủ mọi cách để buôn bán, thậm chí thì tại nhiều địa điểm còn kinh doanh rất công khai.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra phát hiện hai điểm kinh doanh thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại hai điểm kinh doanh do Đỗ Thị Thu Bích và Nguyễn Thị.
Thanh Nguyên cùng chú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park làm chủ.
Cơ quan công an phát hiện 90 cây thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, hai chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Đồng thời khai nhận số thuốc lá điện tử trên đặt mua qua mạng xã hội để về bán kiếm lời và thường bán cho các em học sinh cấp 2 và cấp 3.
Hiện công an huyện Crong Park đã tiến hành lập biên bản làm việc, niêm phong số hàng hóa để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đơn vị đang phối hợp với Công an huyện Vũng Liêm xác minh xử lý nghiêm đối tượng tổ chức và nhóm đối tượng đánh bạc trên địa bàn.
Vào chiều 26 tháng 4, lực lượng công an kiểm tra căn nhà của Nguyễn Khoa Nam, trú tại huyện Vũng Liêm.
Thì phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng trú trên địa bàn đang tụ tập.
Đánh bài ăn tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 21 bộ bài tây, gần 11 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng khác.
Cơ quan công an xác định tụ điểm đánh bạc trên do Nam đứng ra tổ chức, thời điểm kiểm tra còn thu giữ nhiều phơi đề.
Những ngày này tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, hàng triệu người dân và du khách đã đổ về tham quan chiêm bái.
Do đó nguy cơ cháy nổ từ việc hương khói lại càng cao nếu công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ không được chú trọng. Để người dân du khách yên tâm khi về chảy hội hành hương.
Cùng với việc tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an ninh trật tự, công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đặc biệt chú trọng.
Trong thời gian diễn ra giỗ tổ, tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ xảy ra cháy nổ cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên phối hợp với lực lượng bảo vệ của khu di tích lịch sử Đền Hùng, hạt kiểm lâm thành phố Việt Trì.
Tiến hành kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, rà soát, bổ sung, trang bị phương tiện, công cụ hỗ trợ phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Phù hợp với từng địa điểm nhằm chủ động ứng phó và xử lý kịp thời khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Công an phòng cháy chữa cháy tỉnh họ đã tổ chức coi như là triển khai các cái văn bản để coi như là đến công an các huyện thành thị kiểm tra.
giả soát bổ sung trang bị phương tiện công cụ hỗ trợ phòng cháy chữa cháy tại chỗ

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức cho ban quản lý di tích Đền Hùng.
Các hộ kinh doanh ký cam kết đảm bảo tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chủ động xây dựng phương án, kế hoạch cụ thể, tổ chức các lớp tập huấn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Yêu cầu 100% các cơ sở thờ tự, hộ kinh doanh quanh khu di tích phải trang bị bình chữa cháy tại chỗ.
Các trụ nước, khu hóa tiền vàng trong khu di tích cũng phải đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy. Đối với khu di tích lịch sử Đền Hùng, chúng tôi đã thường xuyên tổ chức các lớp tập huấn, ví dụ như lớp tập huấn cứu nạn cứu hộ và phòng cháy chữa cháy, và phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ tập huấn hướng dẫn.
Cán bộ viên chức người lao động của khu di tích sử dụng thành thạo các phương tiện và dụng cụ phòng cháy chữa cháy và trang bị thêm bổ sung những cái bình chữa cháy xách tay và vòi dây, vòi cứu hỏa đấy, và bảo dưỡng, bảo trì bảo dưỡng cái hệ thống máy bơm. Các cơ sở kinh doanh của chúng tôi đều đã được khu di tích lịch sử Đền Hùng và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tuyên truyền.
Nhắc nhở kiểm tra về công tác đảm bảo về phòng cháy chữa cháy an toàn trong dịp lễ hội Đền Hùng.
Hàng hóa thì chúng tôi xếp rất là ngăn nắp.
Thông thoáng hành lang, quầy hàng nào cũng có được chuẩn bị thiết bị để phòng cháy chữa cháy khi sự cố xảy ra.
Có thể nói công tác phòng cháy chữa cháy tại các đền chùa, đặc biệt là khu di tích lịch sử đền Hùng.
Không chỉ là trách nhiệm của lực lượng chức năng, của ban quản lý nhà đền.
Mà đó còn là trách nhiệm của mỗi người dân khi đến vãn cảnh hành hương.
Do đó mỗi người cần tự nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định của nhà chùa, nhà đền.
Hạn chế thắp hương khói, đốt vàng mã những nơi đông người để việc hành hương được an toàn tuyệt đối.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt Phạm Văn Phúc, trú tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang, 6 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 13 tháng 6 năm 2022, Phạm Văn Phúc, Danh Trí Nguyên cùng một số ngư phủ khác tổ chức nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày thì giữa Phúc và Nguyên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Nguyên lấy dao và dùng tay bóp cổ rồi đẩy Phúc ngã.
Lúc này Phúc nhìn thấy một cây dao liền cầm lấy và đâm vào ngực của Nguyên làm Nguyên tử vong.
Sau khi gây án, Phúc đã đến cơ quan chức năng để đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bắt trước các video trên mạng xã hội có nội dung.
Mang dao kiếm đi chặt biển số xe mô tô, sau đó đăng tải lên Facebook.
Mới đây, một nhóm đối tượng trên địa bàn huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã bị khởi tố về tội cướp tài sản.
Cụ thể, ngày 24 tháng 4, Ngô Xuân Phương rủ 4 thanh thiếu niên khác cùng trú tại huyện Đại Từ.
Mang theo một thanh kiếm bàn nhau tìm người đi xe mô tô để chặt biển số.
Khi đến xã Cát Nê, huyện Đại Từ, nhóm đối tượng thấy một thanh thiếu niên.
Thì đuổi theo, dùng kiếm chém vào phần đuôi xe để cướp biển số xe và chém vào tay của nạn nhân.
Sau một hồi rượt đuổi, nạn nhân may mắn trốn thoát, còn phần đuôi xe có gắn biển kiểm soát đã bị đứt hoàn toàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can.
Về tội cướp tài sản và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án theo quy định của pháp luật.
Vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, Đặng Thị Anh, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lại tiếp tục sử dụng nơi ở của mình làm điểm mua bán ma túy với phương thức thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc đã khởi tố Đặng Thị Anh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó qua kiểm tra, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cao Lộc phát hiện Đặng Thị Anh sử dụng nơi ở của mình.
Làm điểm mua bán ma túy. Đối tượng cải tạo nhà ở với 4 lớp cửa khóa và chỉ thực hiện giao dịch ma túy qua lỗ nhỏ.
Khe tường gây khó khăn cho việc bắt giữ.
Với quyết tâm phá án, sáng ngày 25 tháng 4, tổ công tác công an huyện đã triển khai lực lượng bắt quả tang Đặng Thị Anh.
Đang có hành vi mua bán ma túy cho người nghiện tại nơi ở. Tăng vật thu giữ là gần 128 gram ma túy tổng hợp.
Đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào tháng 7 năm 2000.
Tỉnh Hưng Yên hiện có 17 khu cụm công nghiệp và nhiều dự án khu công nghiệp.
Khu đô thị đang được triển khai xây dựng, thu hút người lao động từ các địa phương khác đến làm việc.
Trong đó có khoảng hơn 30.000 lao động là người dân tộc thiểu số đến từ các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đây phần lớn là lao động phổ thông, hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Trong đó có không ít người nghiện ma túy.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Hưng Yên đã có nhiều biện pháp phòng chống ma túy.
Tập trung vào nhóm lao động là người ngoại tỉnh, người dân tộc thiểu số.
Nhờ tập trung lực lượng và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nên chỉ trong 6 ngày từ 21 đến 26 tháng 4.
Công an huyện Văn Giang, Văn Lâm đã phát hiện 27 vụ, 40 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, trong đó có 34 người là người ngoại tỉnh.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.
Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng kế hoạch.
Giao nhiệm vụ cụ thể đối với các sở ban ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương để triển khai các nhiệm vụ.
Giải pháp đấu tranh, ngăn chặn xử lý nghiêm tội phạm và các hành vi vi phạm về ma túy.
Đồng thời có giải pháp quản lý người nghiện ma túy, nhất là những lao động ngoại tỉnh đang làm việc trên địa bàn.
Thưa quý vị, những vụ cướp táo tợn xảy ra gần đây chính là bài học cảnh báo tới các ngân hàng về công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Bởi lẽ chính kẽ hở trong công tác đảm bảo an ninh là điều kiện.
Thuận lợi để các đối tượng thực hiện trót lọt hành vi của mình.
Trở lại với câu chuyện tại Đà Nẵng, sau khi vụ đập phá cây ATM, trộm kết sắt và vụ cướp chi nhánh ngân hàng xảy ra.
Công an thành phố đã tăng cường công tác tuyên truyền nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Một chi nhánh ngân hàng tại phường Hải Châu 2, quận Hải Châu.
Sau khi nắm bắt thông tin về vụ cướp xảy ra trước đó.
Tất cả cán bộ nhân viên bảo vệ tại cơ sở đều được tập huấn lại phương án đề phòng tội phạm cướp tiền, trộm cắp tài sản.
Lực lượng tại chỗ này đóng vai trò rất quan trọng trong việc xử lý tình huống.
Bởi họ là những người tiếp cận ngay từ ban đầu với đối tượng.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát khu vực trên địa bàn các phường tăng cường công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở nâng cao tinh thần cảnh giác, cách nhận diện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.